Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 thành phố Đà Nẵng cho biết, trường hợp bệnh nhân người Mỹ mắc COVID-19 tại Đà Nẵng.
Vừa công bố ngày hôm nay đã được cách ly ngay tại sân bay trước khi nhập cảnh vào Việt Nam.
Bệnh nhân mắc COVID thứ 19, thứ 68 của cả nước và là bệnh nhân thứ tư tại Đà Nẵng có quốc tịch Mỹ.
Đáp chuyến bay trên chuyến bay quốc tế Đà Nẵng vào trưa ngày 14 tháng 3.
Nhận thấy bệnh nhân đi qua nhiều quốc gia đang có dịch nên ngành y tế đã phối hợp với các đơn vị.
Tại cửa khẩu sân bay quốc tế Đà Nẵng, áp dụng ngay biện pháp cách ly đối với trường hợp này.
Và chuyển Bệnh viện 199 Bộ Công an để cách ly và lấy mẫu xét nghiệm.
Sau khi có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2, bệnh nhân đã được chuyển đến Bệnh viện Đà Nẵng để điều trị.
Được biết, trên chuyến bay cùng với bệnh nhân có 40 hành khách và 10 người thuộc phi hành đoàn.
Ngành y tế Đà Nẵng đã triển khai các biện pháp điều tra, thu thập thông tin, lập danh sách người tiếp xúc gần.
Và tổ chức y tế cách ly theo quy định.